Tim mong muốn được lan tỏa tình yêu thương của mình đến với đồng bào đang trong lúc nguy khó.
Trò chuyện với Phi Nhung, cô đã nói.
Hôm nay em đi bữa cuối rồi bay về Mỹ.
Và chuyến đi từ thiện đó thật sự là chuyến đi từ thiện cuối cùng của nữ danh ca.
Trong loạt hình ảnh được chính Diễm Phạm, quản lý thân cận lo tất cả mọi thứ trong cuộc sống lẫn công việc cho Phi Nhung hơn 10 năm nay đăng tải.
Có thể thấy không khí căn nhà tại đường Chu Văn An, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi Phi Nhung sống lúc sinh thời đã nhuốm màu tang thương với hình ảnh các con nuôi của Phi Nhung khăn trắng đội đầu quỳ lại khấn mẹ trước bàn thờ.
Các con nuôi đều buồn bã khi nhìn di ảnh của cố nghệ sĩ.
Thiên Ngân, con gái nuôi của Phi Nhung và cũng là ca sĩ 18 tuổi chuyên hát dòng nhạc dân ca trữ tình, xót xa bày tỏ.
Con phải làm sao đây mẹ ơi, khiến nhiều người không khỏi đau lòng trước nỗi mất mát to lớn này.
Nghệ sĩ Việt Hương cũng chia sẻ.
Hiện tại, Việt Hương cùng gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để chăm lo vẹn toàn hậu sự cho ca sĩ Phi Nhung.
Việt Hương sẽ có những thông báo chính thức sau khi các thủ tục hậu sự đã được sắp xếp chú đáo.
Được biết, khi nào gia đình nhận được cho cốt của ca sĩ Phi Nhung thì mới có thể tổ chức một tang lễ trọn vẹn.
Đúng với các quy định phòng chống dịch covid mười chín của thành phố Hồ Chí Minh.
Bạn bè, đồng nghiệp, người thân và đông đảo khán giả đồng loạt.
Bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của nữ danh ca.
Tuy nhiên, trên mạng hiện nay xuất hiện nhiều video clip cắt ghép và vô số thông tin xuyên tạc, giả mạo đám tang của Phi Nhung.
Rất nhiều clip đăng tải trên YouTube về đám tang Phi Nhung.
Nhưng lại lấy hình ảnh đoạn băng từ đám tang nghệ sĩ Chí Tài và cả đám tang mẹ của nghệ sĩ Việt Hương.
Để làm thành nội dung video đám tang Phi Nhung.
Nghệ sĩ kịch, diễn viên điện ảnh nổi tiếng thập niên 1990 Hồng Loan.
Con gái nghệ sĩ Bảo Quốc bức xúc lên tiếng.
Trên mạng họ cắt ghép một cách nhẫn tâm đủ các loại đám tang.
Vào những clip ghi tựa đám tang Phi Nhung.
Đánh vào tâm lý tò mò của khán giả.
Để làm ra những tin như vậy, hòng câu view trục lợi.
Bất chấp sự đau đớn của gia đình, người thân của Phi Nhung.
Cũng như những người hâm mộ thật sự yêu thương ca sĩ Phi Nhung.
Khiến ai coi xong cũng đều phẫn nộ.
Trước đó, em trai ruột cố ca sĩ Phi Nhung lập bàn thờ.
Chị ở Mỹ. Lời tiễn biệt gây xúc động.
Vào rạng sáng ngày 29 tháng 9 theo giờ Việt Nam.
Em trai ruột của ca sĩ Phi Nhung, đã lập bàn thờ.
Và viết lời cuối cùng cho chị gái.
Nhìn cảnh khăn tang đặt cạnh di ảnh với nụ cười tươi của ca sĩ Phi Nhung.
Khiến ai cũng xúc động, xót xa.
Trước mất mát quá lớn, em trai cố ca sĩ đã nghẹn ngào.
Chị yêu của em, hôm nay ngày cúng đầu tiên của em dành cho chị.
Em chỉ nấu những món ăn chị thích và mỗi lần chị em mình hay gặp ăn. Và mỗi lần chị em mình gặp hay ăn.
Em không thể tin được điều này sẽ xảy ra.
Em như một người từ trên trời rơi xuống vậy.
Em cắt khăn tang cho chị, như em cắt từng đoạn gan của em vậy.
Em rất mạnh mẽ lắm rồi.
Trước đó, khi hay tin chị đã vĩnh viễn lìa xa trần thế.
Em trai đã vô cùng suy sụp, bàng hoàng, không muốn chấp nhận thông tin.
Chị yêu của em, cuộc đời chị đã vất vả lắm rồi.
Chị hãy yên nghỉ. Em không tin đây là sự thật.
Ai cũng biết hoàn cảnh gia đình Phi Nhung từ nhỏ đã chịu cảnh cha mẹ tứ bề.
Phi Nhung là con lai, mẹ lấy chồng khác và có thêm những người em cùng mẹ khác cha.
Do bố mẹ mất từ sớm nên từ nhỏ khi mới học lớp 6.
Phi Nhung phải kiếm sống bằng nghề may để phụ mẹ nuôi các em.
Cũng như là chỗ dựa tinh thần suốt nhiều năm qua cho các em của mình.
Khi Phi Nhung nằm bệnh viện, em trai xin nguyện giảm tuổi thọ.
Để cầu mong cho chị tai qua nạn khỏi.
Vì em chỉ có một người chị này thôi.
Em trai Phi Nhung đã viết như vậy.
Trong khi đó, cũng tại Mỹ, Wendy Phạm, con gái ruột Phi Nhung.
Đã đại diện gia đình đăng cáo phó cho người mẹ ván số của mình.
Hiện gia đình Phi Nhung đang gửi gắm nghệ sĩ Việt Hương tại Việt Nam.
Lo mọi việc khi Phi Nhung qua đời.
Việt Hương nói cô và gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết.
Để lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ Phi Nhung.
Và sẽ có thông báo chính thức sau khi các thủ tục được sắp xếp chú đáo.
Quản lý ca sĩ Phi Nhung cũng cho biết vào tối ngày 28 tháng 9.
Gia đình và thầy Thích Nhật Từ chủ trì đã tổ chức lễ cầu siêu.
Tưởng niệm cho nữ nghệ sĩ tại chùa Giác Ngộ, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Tối muộn ngày 28 tháng 9, Wendy Phạm đã hát đại diện gia đình đăng cáo phó.
Thông tin về hậu sự của cố ca sĩ Phi Nhung tại Việt Nam chưa được thông báo cụ thể.
Ngoài con gái ruột thì con gái nuôi cố ca sĩ là Thiên Ngân.
Cũng bật khóc nức nở khi hay tin Phi Nhung qua đời.
Đối với cô, giọng ca Bông Điên Điển là tấm gương sáng để bản thân noi theo.
Thiên Ngân tâm sự rằng.
Lúc sinh thời, mẹ nuôi rất thương mình.
Từ hồi mẹ bệnh tới giờ, em cũng không được gặp mẹ.
Em rất muốn khoe kết quả học tập với mẹ, nhưng vẫn chưa được thì mẹ đã mất.
Cô khóc nghẹn.
Thiên Ngân tâm sự trong khoảng thời gian làm con nuôi của Phi Nhung.
Cố ca sĩ luôn mong muốn cô học giỏi, thành tài.
Mẹ lúc nào cũng tỏ ra mạnh mẽ, nhưng trong lòng của mẹ yếu đuối lắm.
Nữ ca sĩ Thiên Ngân cho biết.

Trước đây, khi hay tin Phi Nhung nhập viện điều trị COVID-19.
Thiên Ngân luôn mong cầu mẹ nuôi mình khỏi bệnh để cùng đưa cô đến trường.
Cô đã viết.
Mẹ ơi, mẹ nhanh khỏe để đi cùng con lên trường nha mẹ.
Con tin mẹ sẽ làm được, con sẽ cố gắng không khóc đến khi mẹ trở về nhà.
Cố lên mẹ.
Trong số các con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung có Hồ Văn Cường là người nổi tiếng nhất.
Nam ca sĩ được Phi Nhung nuôi dạy từ nhỏ.
Đến khi đủ 18 tuổi.
Thì cô đã ra đi mãi mãi.
Mới đây, nam ca sĩ đã bày tỏ niềm đau xót khi nghe tin mẹ nuôi mình qua đời.
Anh nói bản thân không thể chia sẻ gì hơn vì nỗi đau quá lớn.
Trước đó, Hồ Văn Cường từng có mâu thuẫn với cố ca sĩ.
Tuy nhiên, sau đó nam ca sĩ đã xin lỗi mẹ nuôi của mình.
Lúc sinh thời, cố ca sĩ Phi Nhung tâm sự.

Hồ Văn Cường là đứa con trai hiền lành.

Và luôn mong mọi điều tốt đẹp đến với con của mình.
Thật đúng là.
Con tằm đã nhả hết tơ.
Màn nhung đã khép, giấc mơ giữa đời.
Con tằm đã nhả hết tơ.
Mà Nhung đã khép giấc mơ giữa đời.
Cho đến giờ chắc hẳn vẫn còn nhiều fan mến mộ giọng ca Bolero.
Một thời khuấy đảo các sân khấu trong và ngoài nước.
một vài người em không tin vào việc ưu thân tượng của mình
Đã mãi mãi ra đi.
Nhưng sự thật vẫn là sự thật.
Một ngôi sao trên bầu trời nghệ thuật đã tắt.
Khép lại kiếp hồng nhan bạc mệnh.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Nếu thấy có ích, hãy bấm like, share và theo dõi kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.